Gió mạnh kèm theo chiều cường trong cơn bão số 9 đã làm một số đoạn bờ kè dọc sông Hàn bị sạt lở nghiêm trọng.
Nếu như những điểm sạt lở này không sớm được khắc phục thì rất nguy hiểm khi mà sóng đánh khoét sâu vào khu vực bên trong.
Địa điểm bị sạt lở nằm ở phía tây bờ sông Hàn, cách chân cầu Thuận Phước khoảng 100 mét.
Một đoạn sàn bê tông cốt thép có chiều dài 8 mét đã bị sóng đánh sập, hư hỏng hoàn toàn.
Ngoài ra, dọc trên tuyến đường Như Nguyệt cũng đã xuất hiện hàng trăm điểm sụt lún, bong chóc kéo dài hàng trăm mét.
Đáng chú ý là có điểm sụt xuống trên 40 cm.
Theo đại diện Chi cục Thủy lợi Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Đà Nẵng.
Đây là khu vực nằm ngay cửa biển trong cơn bão số 9 vừa qua.
Gió to cùng với chiều cường tạo nên sóng đánh trực tiếp vào khu vực này đã gây nên tình trạng sạt lở nghiêm trọng.
Hiện Tri cục Thủy lợi đã có phương án đề xuất khắc phục sửa chữa gia cố tạm thời.
Tuy nhiên, về lâu dài thì cần phải nghiên cứu đến giải pháp phá sóng nhằm hạn chế sức tác động của sóng đánh trong mùa mưa bão.